Thông tin mới nhất liên quan đến vụ cướp tiệm vàng xảy ra vào tối qua.
Sau 2 giờ truy bắt, đến 21 h 40 phút, công an tỉnh Sơn La đã bắt giữ được ba đối tượng cướp tiệm vàng.
Là Trần Ngọc Hà, Nguyễn Văn Tiến và Phạm Ngọc Khánh cùng trú tại thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Trước đó vào hồi 20 h 30 phút, ba đối tượng có vũ khí đã đột nhập vào tiệm vàng Trường Ký.
Thuộc tổ 12 phường Triềng Lề, thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La cướp tài sản.
Các đối tượng đã dùng súng và dao khống chế ép chủ tiệm vàng phải giao tiền và vàng.
Sau khi nhận được thông tin, các lực lượng chức năng công an tỉnh, công an thành phố Sơn La.
Đã triển khai phong tỏa hiện trường truy bắt các đối tượng.
Hai đối tượng Trần Ngọc Hà và Nguyễn Văn Tiến bị bắt ngay tại chỗ.
Riêng đối tượng Phạm Văn Khánh đã chạy trốn đến địa phận xã Cò Nòi, huyện Mai Sơn.
Nhưng cũng đã bị lực lượng chức năng bắt giữ ngay sau đó.
Tại hiện trường thu giữ một số tăng vật gồm hai khẩu súng ngắn.
Trong đó một khẩu bắn đạn bi và một khẩu bắn điện, hai con dao nhọn.
Một túi di lịch màu đỏ xám, bên trong có một đôi găng tay len màu trắng.
Hai bộ tóc giả, hai mặt nạ da người, 50 viên bi sắt và một số đồ vật khác.
Cùng với một xe ô tô biển kiểm soát 29 A.
Một vụ nổ súng khiến một người tử vong đã xảy ra vào khoảng 17 h 30 chiều qua.
Tại thôn Yên Cường, xã Đức Lạc, huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh.
Do mâu thuẫn trong chuyện nợ nần nên một thanh niên đã đến nhà Lê Hoàng Anh.
Sinh năm 1988 ở thôn Yên Cường, xã Đức Lạc để đòi nợ và hai bên xảy ra cự cãi.
Lê Hoàng Anh đã vào nhà lấy một khẩu súng bắn thẳng vào thanh niên.
Khiến nạn nhân cục tại chỗ, được người dân đưa đi cấp cứu.
Tại bệnh viện đa khoa huyện Đức Thọ, nhưng nạn nhân đã tử vong trước đó.
Theo bác sĩ trực cấp cứu, nạn nhân tử vong là do bị một viên đạn bắn xuyên tim.
Công an huyện Đức Thọ cho biết đang phối hợp với công an xã khẩn trương vào cuộc điều tra.
Còn tại tỉnh Vĩnh Long, cơ quan cảnh sát điều tra vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 4 tháng đối với Lê Tấn Quân, 20 tuổi, trú thành phố Vĩnh Long về hành vi giết người.
Ngày 9 tháng 9, Quân và nhóm bạn điều khiển xe mô tô lưu thông trên đoạn đường nông thôn.
Thuộc xã Cuối Thiện, huyện Vũng Liêm thì xảy ra mâu thuẫn cự cãi với Lê Văn Ngọc.
Trú tại địa phương và Quân bị Ngọc đuổi đánh.
Sau đó Quân đã đến nhà người quen ở gần đó lấy một con dao rồi cùng nhóm bạn quay lại tìm Ngọc để trả thù.
Khi vừa gặp Ngọc, Quân đã dùng dao thủ sẵn trong người đâm vào cổ.
Làm Ngọc bị thương nặng và tử vong trên đường đi cấp cứu.
Quân bị bắt giữ khẩn cấp ngay sau đó về hành vi giết người.
Cũng liên quan đến hành vi giết người, Trần Quang Hùng chú tại xã Diễn Mỹ, huyện Diễn Châu.
Đã phải nhận mức án 20 năm tù giam. Bản án được Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An tuyên ngày hôm qua.
Theo cáo trạng, do xảy ra mâu thuẫn trong quá trình vay mượn tiền.
Giữa anh Hoàng Thanh Trà và Trần Quang Hùng đã xảy ra xô xát.
Hùng đã dùng côn nhị khúc đánh vào đầu anh Trà nhưng được mọi người ra gần đó can ngăn.
Chưa dừng lại, Hùng tiếp tục đuổi đánh và dùng dao đâm nhiều nhát vào người nạn nhân.
Hậu quả anh Trà chết trên đường đi cấp cứu.
Sau khi xem xét toàn diện vụ án, hội đồng xét xử tuyên phạt Trần Quang Hùng 20 năm tù về tội giết người.
Ngoài ra, buộc bị cáo phải cấp dưỡng tiền nuôi bố và hai con nhỏ của bị hại, mỗi người 1,5 triệu đồng một tháng.
Liên tiếp nhận được nhiều tin trình báo về việc mất trộm xe đạp điện xảy ra trên địa bàn.
Công an thành phố Lạng Sơn đã vào cuộc điều tra và bắt giữ được đối tượng gây án, trả lại tài sản cho người dân.
Chiều ngày 16 tháng 9 vừa qua.
Khi đang làm nhiệm vụ tuần tra tại khu vực phường Hoàng Văn Thụ.
Tổ công tác của công an thành phố Lạng Sơn đã phát hiện bắt giữ đối tượng Nguyễn Thiện Lâm.
Chú phường Đông Kinh, thành phố Lạng Sơn, đang thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan điều tra, Lâm khai nhận ngoài vụ trộm cắp trên.
Từ ngày 20 tháng 8 đến ngày 23 tháng 8, Lâm đã liên tiếp gây ra 3 vụ trộm cắp xe đạp điện.
Bản thân nghiện ma túy nên Lâm đã nảy sinh ý định trộm cắp tài sản để lấy tiền sử dụng ma túy.
Bất ngờ ập vào kiểm tra phòng 3712 khách sạn Mường Thanh, số 60 đường Trần Phú.
Phường Lộc Thọ, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa, lực lượng công an phát hiện nhóm thanh niên nam nữ.
Có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Quá trình kiểm tra, cơ quan công an đã thu giữ hai bịch ni lông chứa chất bột màu xanh và tinh thể màu trắng.
Các đối tượng khai nhận mua số ma túy trên của đối tượng tên Huy ở trước khách sạn Mường Thanh.
Tiến hành truy xét, cơ quan công an đã bắt giữ được đối tượng bán ma túy là Lê Quang Huy.
Thu giữ thêm 7 bịch tinh thể màu trắng và 8 viên ma túy tổng hợp.
Cơ quan công an đang củng cố hồ sơ, xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Vâng thưa quý vị, danh sách các loại ma túy mới đang ngày một nối dài hơn.
Với nhiều loại tinh vi hơn và khó phát hiện hơn.
Không chỉ là những loại ma túy đang mê hoặc giới trẻ hiện nay như là cỏ Mỹ hay lá khát.
Mà chúng tôi đã nhiều lần đề cập đến.
Như vậy là thế hệ tương lai của đất nước đang đứng.
Trước nhiều mối đe dọa.
Còn ở một góc độ khác thì cũng có thể thấy rằng công tác kiểm soát ma túy.
Nhất là ma túy tổng hợp của các cơ quan chức năng đang gặp không ít khó khăn.
Sự việc 7 người chết tại lễ hội âm nhạc Hồ Tây đêm 16 tháng 9.
Kết quả xét nghiệm ban đầu cho thấy các nạn nhân đều sử dụng chất kích thích.
Như ma túy đá, thuốc lắc và cần sa.
Đáng chú ý, kết quả xét nghiệm tại Bệnh viện E cho biết.
Có nạn nhân còn sử dụng cả ba loại chất kích thích trên. Công an thành phố đã tổ chức khám nghiệm hiện trường tại khu vực khuôn viên tổ chức đêm nhạc hội. Cơ quan điều tra phát hiện có.
Đây không phải là lần đầu tiên xảy ra sự việc đau lòng do giới trẻ sử dụng ma túy.
Trước đó, trong nhiều lần kiểm tra các dịch vụ kinh doanh quán bar.
Vũ trường tại các thành phố lớn trên địa bàn cả nước.
Lực lượng chức năng đã phát hiện nhiều thanh niên dương tính.
Với các chất ma túy.
Đặc biệt, thời gian gần đây, số người nghiện ngày càng có xu hướng trẻ hóa.
Nhiều đối tượng chỉ khoảng 14 đến 15 tuổi.
Nghiện ma túy đá nói riêng và nghiện chất dạng amphetamin.
Mà chúng ta gọi là ma túy tổng hợp.
Thì cái độ tuổi của đối tượng sử dụng thường là đối tượng trẻ.
Tuy nhiên, ở Việt Nam đang có sự chuyển đổi về cơ cấu sử dụng ma túy.
Nên nó chia làm hai nhóm.
Một là nhóm.
Đã từng nghiện những loại ma túy cổ điển trước.
Chuyển sang sử dụng ma túy tổng hợp.
Thì những đối tượng đó có cái tuổi đời nó cao hơn.
Trên thị trường hiện có hàng trăm loại ma túy chất gây nghiện.
Trong đó có những loại ma túy mới xuất hiện.
Chưa có tên trong danh mục ma túy hoặc tiền chất ma túy.
Điều khiến cơ quan chức năng lo ngại là các chất ma túy mới.
Đều được ngụy trang bằng các loại đồ ăn, thức uống như lá cây, đông trùng hay nấm.
Thậm chí chúng được sản xuất tinh vi hơn.
Ngụy trang trong trà sữa, viên sô cô la hay muối.
Để dễ qua mặt cơ quan chức năng và đánh lửa giới trẻ.
Tổng hợp thì tỷ lệ vào hiện tại ở khoa rất nhiều. Đấy là một loại ma túy có thể gọi là ma túy mới. Cái thứ hai là cũng.
chưa có tên trong danh mục ma túy hoặc tên chất ma túy

Dụng cũng rất nguy hiểm khi mà dùng kết hợp với rượu có thể gây tử vong.
Việc sử dụng ma túy, các loại ma túy tổng hợp, loại ma túy mới.
Thì nó lại có một cái đặc điểm rất là khó khăn cho chúng tôi trong đấu tranh.
Đó là dễ cất giấu, dễ sử dụng.
Ma túy mới thường đa dạng, gọn nhẹ, dễ cất giấu.
Chính vì vậy rất dễ thẩm lậu trái phép vào Việt Nam.
Đây thực sự là thách thức trong công tác kiểm soát của cơ quan chức năng.
Cũng như định hướng với thế hệ trẻ trước những cám dỗ chết người này. Vâng, theo thống kê thì có đến 80% người sử dụng ma túy thế hệ mới là thanh niên và ngày.
Càng trẻ hóa, quán karaoke, quán bar, vũ trường là địa điểm mà nhiều người lựa chọn và tại đây, bạn bè giới thiệu các loại ma túy cho nhau sử dụng. Thời gian qua, công an nhiều tỉnh thành phố đã bắt nhiều vụ dùng ma túy, thác loạn tập thể, có vụ lên đến từ 30 đến 50 thanh niên. Trong những vụ này thì các đối tượng đều sử dụng ma túy thế hệ mới, ma túy tổng hợp độc tố gây kích thích mạnh.
Nhiều loại ma túy mới đã được các đối tượng buôn bán pha trộn tạp chất kiếm lời.
Sau đó, người sử dụng lại tiếp tục kết hợp các loại ma túy với nhau.
Người nghiện sẽ ngày càng phải tăng liều lượng thì mới đủ cảm giác hưng phấn.
Trong khi đó thì sức chịu đựng của cơ thể lại có hạn.
Đến một liều lượng nào đó thì sẽ xảy ra hiện tượng sốc thuốc.
Và theo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội thì có khoảng 1.600 người chết vì sốc ma túy mỗi năm.
Thưa quý vị và các bạn, vào trưa ngày 19 tháng 9 vừa qua.
Một cần cẩu dài khoảng 30 mét đã đổ sập chắn ngang đại lộ trên quận Gò Vấp, tp Hcm.
Nhiều người đi đường đã thoát chết trong gang tấc.
Đây không còn là câu chuyện mới khi mà đã có nhiều vụ tai nạn xảy ra trên toàn quốc.
Liên quan đến việc sử dụng hệ thống cần cẩu tại các dự án xây dựng.
Những tử thần lơ lửng trên đầu là cách ví von đầy lo lắng của người dân về những cần cẩu này.
Phản ánh của phóng viên thời sự tại Hà Nội.
Phố Lê Văn Thiêm, Thanh Xuân, Hà Nội, hàng loạt các công trình xây dựng.
Kèm với đó là những chiếc cầu tháp phục vụ cho dự án.
Những khối bê tông đối trọng nặng hàng tấn, những móc sắt cỡ lớn của cửa Pháp lơ lửng.
Thậm chí chiếc cầu tháp này còn thường xuyên xoay đuôi cẩu với hàng chục tấn bê tông ngay trên nóc nhà dân.
Nói chung là cái cầu nó ở ngay trên chóp đầu nhà mình thì nói chung là cũng lo lắng.
Sự cố nhiều khi nó không may nó xảy ra thì cái này cũng không biết được.
Bên công trường là phải coi là đảm bảo an toàn cho mọi người ở xung quanh.
Muốn làm gì thì làm nhưng phải đảm bảo an toàn.
Theo quan sát của phóng viên trên một số tuyến phố.
Không khó để bắt gặp những hình ảnh tử thần lơ lửng trên đầu.
Đối với những người dân, không phải ai cũng hiểu được những thông số kỹ thuật về an toàn của những chiếc cần cẩu.
Song khi nhìn những tấm bê tông, những khối vật liệu lơ lửng trên đầu.
Bất kỳ ai cũng có thể thấy được mối nguy hiểm thường trực.
Mình thấy rất là sợ bởi vì cái cần cẩu này chỉ sợ lúc nó rơi xuống bất cứ lúc nào vào những người tham gia giao thông.
Không phải mỗi mình mà tất cả mọi người đều cảm thấy sợ rơi vào đầu hoặc là rơi vào tất cả mọi người luôn.
Cần cẩu thì mình cảm thấy bất an đúng không?
Nghĩa là cũng lo sợ vì cái kỹ thuật nó không được ok cho lắm.
Quá ghê em à.
Ở đường này bao nhiêu lần rơi đấy, anh mà lai trẻ con đi qua thì bao giờ anh vi phạm luật giao thông.
Đi vào đường BRT để tránh cái cần cẩu này. Đấy.
Bởi vì vi phạm giao thông còn hơn là mất an toàn, đúng không?
Việc sử dụng cần cẩu di chuyển trên cao với trọng lượng lớn.
Các công trình luôn phải đảm bảo chặt chẽ quy trình kiểm tra chất lượng đối với phương tiện cũng như quá trình vận chuyển vật liệu.
Dù vậy, trong những năm gần đây, hàng loạt những tai nạn bất ngờ từ những chiếc cần cẩu của các công trình xây dựng bị sập, gãy, rơi xuống.
Trong thời gian gần đây thì cũng có rất là nhiều những cái vụ tai nạn.
Sự cố xảy ra do cái cần trục, sự cố do cần trục gây ra.
Một số nguyên nhân chúng tôi đánh giá là về cái công tác chủ yếu là do công tác vận hành của người vận hành.
Trong cũng có trường hợp như là chúng ta thấy ở một số công trình thì họ sử dụng thiết bị nâng để rút những cái cọc cừ.
Những nâng những vật nặng dưới đất mà không xác định rõ tải trọng.
Thì cũng có thể là nó.
Gây ra gãy sự đổ các cái cần khi mà bị quá tải hay là đứt cái cáp thì nó cũng đồng thời là nó làm cho cái cần nó văng ngược trở lại, gây lật rồi là có thể là gây tai nạn hoặc sự cố.
Dù không ai nghĩ những chiếc cần cẩu khổng lồ kia lại có thể mang đến mối nguy hiểm chết người.
Thế nhưng, nhiều vụ tai nạn đã xảy ra.
Đây là điều đáng tiếc và đó cũng đòi hỏi sự kiểm tra giám sát của các cơ quan chức năng.
Mặt khác, các chủ đầu tư, đơn vị thi công các công trình cũng cần.
Có biện pháp thực hiện nghiêm quy định về đảm bảo kỹ thuật cũng như an toàn hành lang đặt cầu thác.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội tổ chức cưỡng ép người khác trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
đối tượng nguyễn thị cúc sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Hộ khẩu thường trú tại thôn Cao Thọ, xã Vạn Ninh, huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh.
Đối tượng Hoàng Công Hiếu sinh năm 1993.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Chi Nhị, xã Song Giang, huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh.
Còn về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Triệu Long Hải, sinh năm 1964.
Hộ khẩu thường trú tại tổ Triệu Trang, thôn Đại Hưng, xã Tân Thành, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Số máy đường dây nóng 069 23 22 471 hoặc 069 23 21 667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.